trong tình hình thời tiết diễn biến phức tạp chính quyền và lực lượng chức năng cảnh báo người dân

tránh bị động bất ngờ trước mọi tình huống

Chủ động lực lượng, phương tiện thực hiện tốt việc dự báo và ứng phó với thiên tai, tránh bị động.
Bất ngờ trước mọi tình huống. Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tổ chức lễ trao giải báo chí toàn quốc về phòng chống thiên tai lần thứ hai.
Giải báo chí toàn quốc về phòng chống thiên tai lần thứ hai với chủ đề.
Vì một xã hội an toàn trước thiên tai, chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Theo ban tổ chức, so với giải lần thứ nhất thì số lượng tác phẩm của giải lần này nhiều hơn.
Chất lượng tác phẩm cũng được đầu tư kỹ lưỡng hơn.
Nhiều tác phẩm có góc nhìn trực quan về hiện trạng, tác động, diễn biến của thiên tai.
Cũng như sự tham gia của cộng đồng.
Cùng với đó, các tác phẩm dự thi còn giúp gợi mở đề xuất các giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống thiên tai cho các cơ quan chuyên trách.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải nhất cho 4 tác phẩm, 5 tác phẩm đạt giải nhì.
10 tác phẩm đạt giải ba và 15 tác phẩm đạt giải khuyến khích thuộc các thể loại báo chí.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin hôm nay là cập nhật nhanh về tình hình an ninh trật tự.
Trong ngày 26 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị này đã lập biên bản xứ phạt và tước giấy phép lái xe 3 tháng đối với tài xế lái xe buýt số 81.
Tuyến bến xe chợ lớn Lê Minh Xuân với hai lỗi là đi không đúng làn đường quy định.
Không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Vào sáng 23 tháng 5, tại tuyến đường Nguyễn Văn Giàu, đoạn qua địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Thì nhiều người hết sức bàng hoàng khi chứng kiến xe buýt tuyến 81 có biển kiểm soát 51B25349.
Bất ngờ từ làn đường dành cho xe rẽ trái lao thẳng qua ngã tư với tốc độ cao.
Bất chấp lúc này đang còn 20 giây đèn đỏ.
Lực lượng chức năng đã xác minh xe buýt trên của Hợp tác xã Vận tải liên tỉnh về du lịch Việt Thắng.
Người điều khiển là ông Mai Văn Cảnh, sinh năm 1961.
Qua làm việc, ông Cảnh đã thừa nhận hai lỗi vi phạm là đi không đúng làn đường quy định.
Và không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Tổng mức phạt là 10 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 3 tháng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Công Minh.
Sinh năm 1985, ngụ huyện Châu Thành, vì đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Đêm ngày 20 tháng 5, đối tượng Trần Công Minh, ngụ xã Phú Long, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đột nhập vào nhà một người dân thuộc ấp Tân Nghĩa, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành.
Để lấy trộm một điện thoại di động thì bị chủ nhà phát hiện tri hô.
Khi đối tượng chạy về hướng xã Hòa Tân, huyện Châu Thành thì bị người dân địa phương.
Phối hợp lực lượng công an xã Tân Nhuận Đông đang tuần tra bắt giữ.
Qua làm việc, Minh thừa nhận đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Ở nhiều xã trên địa bàn huyện.
Các tài sản Minh lấy trộm chủ yếu là máy tính, điện thoại di động, đồng hồ, xe đạp.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài sản có giá trị.
Ước tính khoảng 60 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo pháp luật.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trần Nguyễn Thái Nam, 26 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, là đối tượng không nghề nghiệp, từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 4 năm 2022, Nam.
Cùng đồng bọn thường xuyên điều khiển xe máy đến địa bàn huyện Định Quán.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản ra tay cướp giật, bán lấy tiền tiêu xài.
Trong thời gian này, Nam cùng đối tượng tên Thịnh chưa rõ lai lịch.
Gây ra hai vụ cướp giật dây chuyền trị giá hơn 120 triệu đồng.
Trên địa bàn xã Phú Vinh và thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Rồi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 4, công an huyện Định Quán.
Phù hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Công an các huyện Long Thành, Trảng Bom bắt được Nam.
Hiện công an huyện Định Quán đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, cano, mô tô nước là những phương tiện có thể chạy trên mặt nước.
Với tốc độ rất cao nên thường chỉ cho phép hoạt động ở các khu du lịch biển.
Gần đây, phương tiện này xuất hiện trên sông Sài Gòn ngày một nhiều.
Tuy nhiên, điều đáng nói là các phương tiện này là nỗi lo.
Của các đơn vị vận tải đường thủy nội địa.
Bởi luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn trên sông nếu không được quản lý chặt.
Đây là hiện trường vụ tai nạn giữa mô tô nước jet ski.
Va chạm với một xà lan xảy ra vào ngày 20 tháng 5.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc mô tô nước chạy với tốc độ cao.
Đã tông thẳng vào mạn trái chiếc xà lan đang lưu thông trên sông Sài Gòn.
Đoạn qua thành phố Thủ Đức.
Hậu quả khiến hai người đàn ông trên chiếc mô tô nước tử vong.
Cái vụ tai nạn giữa phương tiện mô tô nước va đụng vào cái phương tiện xà lan tự hành.
Làm chết hai người trên mô tô nước xảy ra ngày 20 tháng 5 năm 2022 trên tuyến sông Sài Gòn.
Hiện nay là có một số tổ chức cá nhân tự mua sắm cũng như là nhập khẩu.
Các loại mô tô nước này khi đưa vào hoạt động lại không có đăng ký đăng kiểm theo quy định.
Người điều khiển lại là không có chứng chỉ lái phương tiện.
Hoạt động ngoài phạm vi vùng nước cho phép.
Nên cái nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy rất là cao.
Theo đại diện cảnh sát giao thông đường thủy, sông Sài Gòn có đặc thù là dòng chảy gần sát với biển.
Vào các chiều tối hay đợt triều cường thường có vận tốc dòng chảy rất cao.
Nếu không am hiểu về chuyên môn để tính toán dòng chảy.
Và sử dụng các phương tiện trên sông một cách thiếu kiểm soát.
Mặt khác, đang bước vào mùa mưa bão, khi di chuyển trên sông các phương tiện càng bị hạn chế tầm nhìn.
Sóng to gió lớn và nhiều trở ngại phát sinh thì tai nạn rất dễ xảy ra.
Chính vì vậy, kỹ năng điều khiển ứng phó các yếu tố đảm bảo an toàn của phương tiện rất cần được siết chặt quản lý, cấp phép.
Tốc độ di chuyển của chúng tôi cũng lên tới 40 đến 50 km trên giờ.
Cũng đã có những lần là anh em thuyền trưởng là phản ánh lên là một số các phương tiện chạy cắt mặt.
Những cái phương tiện này là tốc độ nó rất là cao.
Khi mà người ta di chuyển thì gần như là gọi là bất chấp ấy.
Mà nếu mà cắt mặt ở đây dưới sông thì nó lại khác.
Khi mà để dừng tàu thì nó cũng cả mất một quãng thời gian rất là xa thì mới dừng nổi.
Cho nên là đây là một trong những cái rất là nguy hiểm.
Tất cả các phương tiện mô tô nước trước khi đưa vào hoạt động là phải được đăng ký đăng kiểm theo quy định.
Cái thứ hai là người điều khiển phương tiện hoạt động vui chơi giải trí dưới nước là phải đủ 15 tuổi trở lên.
Phải có sức khỏe và phải có chứng chỉ.
Lái phương tiện và phải được tập huấn, hướng dẫn kỹ năng an toàn.
Và phải mặc áo phao trong suốt cái quá trình hoạt động vui chơi giải trí dưới nước.
Và đặc biệt là tất cả các loại hình hoạt động vui chơi giải trí dưới nước chỉ được phép hoạt động trong phạm vi vùng nước cho phép.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường thủy cho biết sẽ tham mưu ban an toàn giao thông thành phố để có sự quản lý chặt đối với loại hình mô tô nước.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, tập trung kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 5, Công an Đồng Tháp sẽ đăng cai tổ chức vòng loại hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ toàn quốc cùng 7 lần thứ hai tại Đồng Tháp.
Để hội thi được diễn ra thành công tốt đẹp, Công an tỉnh Đồng Tháp đã khẩn trương phối hợp với các đơn vị có liên quan làm tốt công tác chuẩn bị và đôn đốc kiểm tra đội thi đấu của Công an tỉnh Đồng Tháp.
Hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ được tổ chức làm hai vòng.
Vòng loại và vòng chung kết.
Ở vòng loại sẽ có 11 cụm thi đấu.
Trong đó, cụm 7 gồm công an 8 tỉnh Tiền Giang, Tây Ninh, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bến Tre, An Giang và Đồng Tháp tham gia thi đấu.
Đây là lần đầu tiên Công an Đồng Tháp đăng cai tổ chức vòng loại Hội thi thể thao nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ toàn quốc cụm 7 lần thứ hai.
Do đó, hội thi luôn được ban giám đốc công an tỉnh Đồng Tháp đặc biệt quan tâm và đôn đốc thực hiện.
Ban giám đốc cũng đã thành lập ban chỉ đạo hội thi gồm có đồng chí phó giám đốc phụ trách làm trưởng ban.
Đồng chí trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ làm phó ban.
Cùng các thành viên là các phòng nghiệp vụ thuộc công an tỉnh, đồng thời là phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên.
Tính đến thời điểm này thì mọi cái công tác chuẩn bị về phương tiện, rồi sân bãi hay là chỗ tổ chức thi đấu.
Và tập luyện cũng như là nơi ăn nghỉ của các cái đoàn vận động viên, ban tổ chức, rồi đại biểu cũng đã sẵn sàng.
Hội thi sẽ được diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 5 năm 2022 tại đường Lý Thường Kiệt, phường 1, thành phố Cao Lãnh.
và khu liên hợp thể dục thể thao tỉnh Đồng Tháp, gồm 4 nội dung thi đấu: 100 m vượt chướng ngại vật, cứu nạn cứu hộ.
Cứu nạn cứu hộ trong môi trường có khói khí độc, cứu nạn cứu hộ trong môi trường nước và bơi cứu nạn cứu hộ.
Trong 4 ngày diễn ra hội thi, Công an Đồng Tháp sẽ tiếp đón trên 100 cán bộ lãnh đạo của Bộ Công an.
Ban trọng tài, các đoàn vận động viên. Do đó, nơi ăn chốn nghỉ của các đại biểu, khách dự, vận động viên.
Được ban tổ chức hội thi trực tiếp liên hệ hướng dẫn và kiểm tra chú đáo, tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Để các đoàn an tâm thi đấu đạt kết quả tốt nhất.
Đội tuyển của Công an Đồng Tháp gồm 15 đồng chí, trong đó thi đấu chính thức có 8 đồng chí.
Được tuyển chọn từ công an các đơn vị địa phương có nghiệp vụ về công tác cứu nạn cứu hộ.
Hơn 2 tháng qua, đội tuyển đã tập luyện một cách nghiêm túc, bài bản.
Dù điều kiện tập luyện còn nhiều khó khăn, nhưng các vận động viên luôn thể hiện hết khả năng của mình.
Thượng tá Bùi Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tỉnh cũng đã kịp thời đến động viên khích lệ tinh thần.
Và kiểm tra quá trình tập luyện của đội thi để tiếp lửa cho các anh.
Ban huấn luyện cùng vận động viên linh động trong tập luyện để nâng cao thể lực và thành tích cho mỗi vận động viên.
Trong tập luyện đã có những chấn thương, nhưng mỗi vận động viên mang trong mình tâm thế sẵn sàng thi đấu.
Và quyết tâm đạt được kết quả tốt nhất.
Đến thời điểm này, Công an Đồng Tháp đã được chuẩn bị chú đáo, sẵn sàng cho vòng loại hội thi thể thao nghiệp vụ.
Cứu nạn cứu hộ toàn quốc cụm 7 lần thứ hai được diễn ra thành công tốt đẹp.
Thưa quý vị, diễn đàn và triển lãm quốc tế đô thị thông minh châu Á sẽ diễn ra từ hôm nay 26 tháng 5.
Đến ngày 28 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện hướng tới mục tiêu thúc đẩy quan hệ hợp tác trong việc triển khai các dự án thành phố thông minh.
Từ đó tận dụng và khai thác hiệu quả nguồn lực xã hội nhằm giải quyết các thách thức của đô thị hiện đại.
Thông qua nền tảng công nghệ số.
Triển lãm Smart City châu Á là sự kiện thường niên của ngành công nghệ số, đô thị thông minh.
Hơn 120 gian hàng của nhiều đơn vị trong nước và quốc tế đã tham gia trưng bày tại triển lãm.
Các chủ đề trưng bày xoay quanh các nhóm giải pháp về công nghệ chiếu sáng công cộng, trang thiết bị.
Để xây dựng và quản lý tòa nhà thông minh, nhà ở thông minh, hệ thống camera an ninh, an toàn.
Trong hệ sinh thái thành phố thông minh, các giải pháp ứng dụng công nghệ trong quản lý sản xuất thông minh.
Giải pháp xử lý môi trường thông minh, các ứng dụng trong việc hoạch định quản lý đô thị thông minh.
Trong khuôn khổ triển lãm cũng sẽ diễn ra các hội thảo, tọa đàm chuyên đề nhằm chia sẻ kinh nghiệm quốc tế.
Về xây dựng thành phố thông minh tại Hàn Quốc, Singapore.
Các chuyên gia cũng sẽ thảo luận, đưa ra đề xuất về các hướng phát triển hạ tầng nền tảng đô thị thông minh phù hợp với Việt Nam.
Theo Hội Truyền thông số Việt Nam, việc diễn đàn và triển lãm quốc tế về đô thị thông minh châu Á năm 2022.
Được tổ chức tại Việt Nam sẽ góp phần đẩy mạnh xúc tiến thương mại, xây dựng quan hệ hợp tác.
Thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp số hóa của các quốc gia và vùng lãnh thổ lân cận, đặc biệt là khu vực ASEAN và châu Á.
Liên quan đến vụ án gian lận bảo hiểm y tế xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam vào năm 2019.
Ngày 25 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên sơ thẩm xét xử đối với các bị cáo liên quan vụ việc.
Gồm Nguyễn Tấn Bá, bác sĩ khoa nội tim mạch, Lương Thanh Trung và Nguyễn Văn Sơn cùng là điều dưỡng.
Phạm Thị Bích Trâm, chuyên viên giám định bảo hiểm y tế và Nguyễn Thị Hồng Hải, nguyên phó trưởng phòng giám định bảo hiểm y tế của bệnh viện.
Theo cáo trạng, với chức vụ trưởng khoa nội tim mạch Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, Nguyễn Tấn Bá trong quá trình khám và điều trị bệnh nhân.
Biết rõ 22 bệnh nhân bị hẹp động mạch vành nhẹ, không cần phải dùng thủ thuật đặt stent.
Tuy nhiên, vì mục đích cá nhân, Bá đã chỉ đạo các bị can Trung và Sơn lập khống hồ sơ các bệnh nhân này có thực hiện thủ thuật đặt stent.
Nong động mạch vành nhằm mục đích chiếm đoạt 22 stent và vật tư thiết bị kèm theo.
Sau đó chuyển hồ sơ đã lập khống cho bệnh viện để tổng hợp và thanh toán bảo hiểm y tế với Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Nam.
Hành vi của các bị can đã gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế hơn 829 triệu đồng, gây thiệt hại cho Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam hơn 162 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Bá 2 năm tù, bị cáo Lương Thanh Trung và Nguyễn Văn Sơn cùng bị tuyên phạt 1 năm tù, cho hưởng án treo về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Các bị can Nguyễn Thị Hồng Hải và Phạm Thị Bích Trâm bị xử phạt 70 triệu đồng do thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng qua app và đòi nợ thuê liên quan đến gần 300 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố triệt phá.
Cơ quan công an đã xác định các đối tượng cầm đầu, quản lý, điều hành đường dây, trong đó có đối tượng là người nước ngoài.
Cụ thể, qua đấu tranh khai thác và phân loại các đối tượng, cơ quan công an đã làm rõ và xác định được người điều hành chính hệ thống cho vay, đòi nợ tại Việt Nam là Nguyễn Quang Vũ.
Chú quận Long Biên, Hà Nội. Còn Zhang Min, người Trung Quốc, là đối tượng quản lý, phụ trách toàn bộ hệ thống đòi nợ tại Việt.
Đối tượng Giang Min chịu trách nhiệm quản lý, đốc thúc các trưởng bộ phận đòi nợ của khách hàng.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận để hợp thức hóa việc cho vay lãi nặng và đòi nợ, các đối tượng thành lập công ty cầm đồ, lập ba app vay là Cash VN, Vay Nhanh Pro và Ovay.
Đến thời điểm hiện tại, số lượng khách hàng vay qua hệ thống ba app trên khoảng gần 1 triệu người. Mỗi tháng, số tiền các đối tượng giải ngân cho vay khoảng 100 tỷ đồng.
Theo lời khai của Vũ, đối tượng cầm đầu hệ thống này là người Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi đối tượng người Trung Quốc không có mặt tại Việt Nam, Nguyễn Quang Vũ sẽ được ủy quyền, chịu trách nhiệm ký các giấy tờ liên quan đến ngân hàng, hợp đồng với khách hàng, được công ty nhận đòi nợ thuê.
Qua những hoạt động điều hành chính hệ thống cho vay, đòi nợ tại Việt Nam, Nguyễn Quang Vũ được công ty trả tiền lương 44 triệu đồng một tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Kim Hùng và Nguyễn Duy Phương cùng chú Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook.
Do không có tiền tiêu xài, đối tượng Hùng cùng bạn lên mạng xã hội lập tài khoản Facebook giả hoặc lừa chiếm đoạt tài khoản của người khác.
Sau đó liên lạc với người thân của họ bằng tin nhắn để mượn tiền và yêu cầu chuyển vào tài khoản ngân hàng.
Trong thời gian từ ngày 2 tháng 4 đến ngày 22 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã chiếm đoạt hơn 130 triệu đồng. Các bị hại hầu hết là người ngoại tỉnh.
Hiện cơ quan đang điều tra tiếp tục xác minh điều tra, mở rộng truy tìm các bị hại còn lại của vụ án.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp với công an địa phương kiểm tra đột xuất cửa hàng mua bán xe máy trên địa bàn thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân.
Phát hiện và tạm giữ 9 xe mô tô đã qua sử dụng không rõ nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cửa hàng mua bán xe máy Hữu Ý tại thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân do ông Đỗ Hữu Lý làm chủ.
Tổ công tác phát hiện cửa hàng có bày bán 4 xe mô tô nhãn hiệu Yamaha Exciter và một xe mô tô nhãn hiệu Honda Vario không có hồ sơ, chứng tử, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ba xe mô tô nhãn hiệu Suzuki RGV 120 nghi vấn đục sửa số khung, số máy và giấy chứng nhận đăng ký xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Một xe mô tô nhãn hiệu Yamaha ZR 125 nghi vấn không rõ nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan phát hiện một cơ sở đang hoạt động sản xuất, kinh doanh các mặt hàng mỹ phẩm có nhiều vi phạm với quy mô lớn trên địa bàn tỉnh.
Cơ sở kinh doanh hàng mỹ phẩm Nguyên Đô do bà Nguyễn Thị Uông Nguyên ở xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại đây có hơn 4 tấn mỹ phẩm kem dưỡng da, trong đó có 29 loại do cơ sở kinh doanh Nguyên Đô tự sản xuất và nhiều loại mỹ phẩm khác không có hồ sơ thông tin về sản phẩm.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện tại đây có 4 nhân viên đang tham gia sản xuất, đóng gói các mặt hàng mỹ phẩm để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Em có mua một số loại kem ở trên mạng, sau đó thì em sẽ lấy về em trộn theo cái cách thức riêng, công thức riêng của em.
Sau đó thì em sẽ trong mức độ em sẽ livestream và cho mọi người xem để mọi người mua, có đơn hàng thì em sẽ gói bán ạ.
Tổ kiểm tra xác định cơ sở kinh doanh Nguyên Đô chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm, tự ý đưa các sản phẩm mỹ phẩm ra lưu thông trên thị trường khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
các mặt hàng mỹ phẩm này được chủ cơ sở livestream và bán trực tiếp trên các trang mạng xã hội

Và bán trực tiếp trên các trang mạng xã hội, thu hút rất nhiều người xem và mua hàng bất chấp những mối nguy hại về sức khỏe từ các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Các đối tượng này là dùng tất cả các nguyên vật liệu không rõ nguồn gốc để pha trộn và đóng gói, đóng nhãn mác bao bì, live stream và bán trên hệ thống cho quần chúng nhân dân sử dụng trên toàn quốc.
Với cái khối lượng hàng hóa này thì khi các đối tượng này tung ra thị trường bán.
Thì trước mắt là thấy rằng là nguồn gốc các loại chủng loại mà để các đối tượng này đóng gói và nhãn mác bao bì là chưa có đúng theo quy định của pháp luật.
Đây là một trong những chủng loại có thể làm ảnh hưởng đến về sức khỏe của người tiêu dùng.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ toàn bộ số hàng mỹ phẩm cùng các tăng vật khác có liên quan đến hành vi vi phạm của cơ sở kinh doanh Nguyên Đô.
Đồng thời tiến hành củng cố hồ sơ để xử lý cơ sở kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, với mục đích cung cấp rau an toàn đến người tiêu dùng.
Các hợp tác xã ở thủ đô đã mạnh dạn đầu tư phát triển mô hình trồng rau thủy canh bằng công nghệ hiện đại.
Và nói không với hóa chất, thuốc bảo vệ thực vật.
Việc đầu tư sản xuất rau thủy canh không chỉ mang lại cho người tiêu dùng những sản phẩm sạch, an toàn.
Mà canh cả những người nông dân cũng được cải thiện môi trường làm việc.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng tại hợp tác xã chuyên trồng rau thủy canh tại thủ đô Hà Nội.
Hơn 30 năm làm nông nghiệp, gắn bó với mảnh ruộng và cách canh tác truyền thống.
Gia đình bà Nhâm không thể thiếu những lọ thuốc trừ sâu và chất bảo vệ thực vật.
Tuy nhiên, khi tham gia mô hình trồng rau thủy canh an toàn thì môi trường làm việc của bà đã cải thiện hơn rất nhiều.
Không chỉ hạn chế tiếp xúc với các loại thuốc trừ sâu mà công việc làm nông của bà cũng bớt phần nào vất vả.
Tiếp cận được cái trồng rau thủy canh này thì tôi thấy là nó an toàn hơn, sức khỏe nó bảo đảm hơn.
Tại vì chúng tôi không phải tiếp xúc nhiều với thuốc sâu.
Thuốc trừ sâu với phân bón.
Mạnh dạn bỏ vốn đầu tư sau hơn 10 năm tiếp cận, anh Nguyễn Mạnh Hồng nay đã làm chủ được kỹ thuật trồng rau thủy canh.
Anh cho biết hợp tác xã của anh áp dụng kỹ thuật canh tác sạch, an toàn, không dùng hóa chất và phân bón hóa học.
Đảm bảo cung cấp thực phẩm hữu cơ sạch, an toàn đến người tiêu dùng.
An toàn thực phẩm thì nó đạt tiêu chuẩn 100% là sạch.
So với cái rau truyền thống ở bên ngoài bà con thì bắt buộc ở bên ngoài nếu không có thuốc bảo vệ thực vật.
Thì rau nó sẽ không ăn được, mà sâu bọ nó ăn hết.
Có thể nói mô hình trồng rau thủy canh chính là một hướng đi đầy tiềm năng.
Đặc biệt đối với thủ đô, nơi đất chật người đông thì mô hình trồng rau thủy canh sẽ tạo được không gian xanh mát.
Vừa hạn chế được vấn đề ô nhiễm môi trường.
Vì đảm bảo cái việc là một là sản xuất rau trong nhà màng, nhà lưới.
Không bị côn trùng cũng như là các cái môi trường bẩn nhiễm vào.
Do vậy là cũng không phải sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Đó là một cái chất lượng rau rất là tốt.
Để nhân rộng cách làm hiệu quả này trong thời gian tới.
Chính quyền thành phố Hà Nội cần tiếp tục kêu gọi thành lập các hợp tác xã có xu hướng sản xuất xanh, sạch.
Góp phần xây dựng thương hiệu nông sản của thủ đô.
Từ đó từng bước hình thành chuỗi sản xuất nông sản hàng hóa.
Đồng thời tạo ra giá trị thu nhập cao hơn cho thành viên.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Đại diện Bộ Công Thương vừa cho biết đã xây dựng các phương án nhằm đảm bảo đủ nguồn cung.
Đáp ứng nhu cầu xăng dầu trong nước các tháng 5 và.
Dự kiến, nhu cầu xăng dầu quý 2 năm 2022 khoảng 5,2 triệu m.
Trong khi đó, nguồn cung xăng dầu dự kiến quý 2 khoảng 6,7 triệu m ba.
Từ nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Nhà máy lọc dầu Bình Sơn.
Ngoài ra, nguồn nhập khẩu khoảng 1,5 triệu mét khối và tồn kho từ quý 1 chuyển sang.
Với nguồn cung như trên sẽ đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của quý 2.
Và tồn kho gối đầu sang quý 3 khoảng 1,5 triệu m hai.
Sở giao dịch chứng khoán Tp hcm vừa ra quyết định đưa cổ phiếu của tập đoàn FLC.
Công ty xây dựng FLC Faros và công ty nông dược HAI từ diện kiểm soát sang hạn chế giao dịch từ ngày 1.
Tháng 6.
Theo đó, các mã này chỉ được giao dịch vào phiên chiều theo phương thức khớp lệnh và thỏa thuận.
Nguyên nhân do ba công ty này chậm nộp báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021.
Và quá 45 ngày so với thời hạn quy định.
Theo báo cáo xuất nhập khẩu Việt Nam năm 2021 của Bộ Công Thương cho biết.
Nhập khẩu điện thoại và linh kiện của nước ta đạt 21,4 tỷ usd, tăng 28,9.
So với năm 2020. Trong đó, nhập khẩu điện thoại di động nguyên chiếc đạt kim ngạch 3,16 tỷ usd.
Đứng đầu kim ngạch nhập khẩu điện thoại nguyên chiếc là iPhone đạt khoảng 1,2 tỷ đô la Mỹ, tăng đến gần 160% so với năm 2020.
Đứng thứ hai là điện thoại Samsung với kim ngạch khoảng 863 triệu usd.
Đứng thứ ba là thương hiệu Oppo với hơn 420 triệu đô la Mỹ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, do tác động của dịch bệnh, kim ngạch xuất khẩu của doanh nghiệp trên cả nước đều bị sụt giảm.
Hiện các vấn đề về nhân công, kho bãi, giá cước vận tải, xăng dầu tăng cao khiến các chuỗi cung ứng xuất khẩu đối mặt với các áp lực lớn.
Vậy cách nào để tháo gỡ các điểm nghẽn này trong xuất khẩu hàng hóa, giúp nền kinh tế nhanh chóng phục hồi?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.

Một khoảng thời gian dài, doanh nghiệp này đã phải dậm chân tại chỗ khi mà xuất khẩu các mặt hàng tiêu dùng bị đứt gãy.
Giờ đây, sự lo lắng về xuất khẩu vẫn đeo bám họ khi còn rất nhiều khó khăn ở phía trước.
Hiện tại giờ thì Bộ Công Thương cũng rất là hỗ trợ rất là nhiều trong cái việc thúc đẩy cái việc xuất khẩu, cũng tạo điều kiện.
Bây giờ chỉ có mỗi cái khó khăn duy nhất đó là cái nhân lực để đan lát càng ngày càng ít dần.
Vì vậy cho nên là.
Rất là khó khăn trong cái việc số lượng để đáp ứng được cái nhu cầu của quốc tế.
Cũng là bất cập.
Hiện xuất khẩu chính ngạch một số mặt hàng như may mặc, da giày, đồ nội thất.
Chủ yếu đi bằng đường tàu biển qua một số cảng lớn của Việt Nam.
Ngoài ra, do chính sách thắt chặt biên mậu, các công ty dồn xuất khẩu chính ngạch.
Do đó, lượng vỏ container cung cấp cho hàng xuất khẩu không đủ.
Điều này đang tác động lớn đến thị trường xuất khẩu của Việt Nam.
Bên cạnh đó, còn rất nhiều những rào cản khác nữa.
Khó khăn của bên em về cái vấn đề xuất khẩu thì là.
Yêu cầu kỹ thuật ở nước ngoài thì họ yêu cầu kỹ thuật rất là cao.
Nhân lực Việt Nam thì cần phải.
Nhân lực yêu cầu tay nghề cao phải đào tạo mất thời gian.
Để tháo gỡ những điểm nghẽn xuất khẩu, việc thực thi các FTA đầy đủ.
Với thuế quan ưu đãi sẽ là động lực mới cho lĩnh vực này.
Cùng với đó là gói tài chính phục hồi kinh tế với các chính sách hỗ trợ.
Bao gồm cả thuế phí, sẽ giúp cộng đồng doanh nghiệp nhanh chóng.
Phục hồi hoạt động sản xuất và xuất khẩu.
Covid 19 đã cho thấy là cái thiệt hại và những cái tác động rất sâu.
Rộng đến kinh tế Việt Nam, đến các hoạt động thương mại quốc tế của Việt Nam.
Và nhất là xuất khẩu.
Và chính vì vậy chúng ta phải tranh thủ thời gian.
Và tranh thủ cái cơ hội các cái chương trình về hỗ trợ trong xúc tiến thương mại quốc gia.
Trong các chương trình về xây dựng thương hiệu.
Trong các chương trình về triển khai các kiểm dịch.
Động vật thực vật để mở cửa thị trường.
Cũng như là trong các cái vấn đề liên quan đến hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Nhất là nhỏ và vừa trong cái điều kiện về nhân lực.
Trong điều kiện về các cái tín dụng cho cái khôi phục và phát triển kinh tế của chúng ta.
Xung đột tác động lớn đến chuỗi cung ứng.
Do đó, chúng ta cần tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp về thông tin thị trường giá cả.
Xúc tiến xuất khẩu, tận dụng các cam kết trong các FTA đã ký kết.
Và thông qua các chuỗi giá trị toàn cầu để tìm kiếm thị trường mới.

nhưng trong thời gian qua doanh nghiệp xuất khẩu của việt nam

nhưng doanh nghiệp xuất khẩu của việt nam
Vẫn chưa thật sự chủ động trong việc nghiên cứu nhu cầu thị trường.
Để hoạch định chiến lược giá.
Vì vậy, cần tháo gỡ điểm nghẽn này.
Để vực dậy hoạt động xuất khẩu của các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Chi phí logistics đang là một trong những thách thức lớn.
Ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu trong năm nay.
Chính vì vậy, tìm ra các giải pháp căn cơ.